Trong các quý gần đây, khối lượng giao dịch các mặt hàng trong nhóm kim loại như bạc, bạch kim, đồng ghi nhận tăng trưởng đều đặn.
Nằm trong top các mặt hàng được giao dịch nhiều nhất tại Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam.
Trong tháng 4, bạch kim là mặt hàng được giao dịch nhiều thứ hai tại Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam MXV, chiếm 3,8% tổng khối lượng giao dịch.
Theo các chuyên gia, so với các mặt hàng nông sản, kim loại được đánh giá là thị trường tương đối dễ giao dịch đối với các nhà đầu tư.
Bên cạnh đó, các mặt hàng kim loại quý như vàng bạc còn đóng vai trò trú ẩn an toàn khi nền kinh tế rơi vào suy thoái.
Dự báo kim loại bạc sẽ là tâm điểm trong hoạt động giao dịch và trú ẩn an toàn của các nhà đầu tư trong thời gian tới.
Sau một thời gian sụt giảm, lượng tiền gửi không kỳ hạn CASA tại các ngân hàng đang có xu hướng hồi phục.
Nhìn vào kết quả kinh doanh quý 1 năm 2024, các ngân hàng công bố, có thể thấy Techcombank tiếp tục duy trì danh hiệu quán quân.
Về tiền gửi không kỳ hạn với tỷ lệ 40,5%.
Tăng 0,6% so với cuối năm ngoái.
MB đứng vị trí thứ hai với tỷ lệ tiền gửi không kỳ hạn đạt.
36,1%. Vietcombank xếp thứ ba với tỷ lệ 33.
Ngoài ra, hàng loạt ngân hàng khác cũng ghi nhận tỷ lệ tiền gửi không kỳ hạn phục hồi trở lại.
Đây là tín hiệu vui giúp các ngân hàng cải thiện chi phí vốn trong bối cảnh phải ổn định mặt bằng lãi suất cho vay hỗ trợ người dân, doanh nghiệp.
Bởi lẽ lãi suất tiền gửi không kỳ hạn thấp hơn rất nhiều so với tiền gửi có kỳ hạn, chỉ ở quanh mức 0,2% một năm.
Tỷ lệ tiền gửi không kỳ hạn trên tổng tiền gửi khách hàng càng cao sẽ tạo tiền đề giúp ngân hàng cải thiện tỷ lệ thu nhập lãi thuần.
Từ đó có thêm điều kiện cạnh tranh lãi suất cho vay trên thị trường.
Sau 3 năm thực hiện nghị quyết số 94, cơ quan thuế đã thực hiện khoanh nợ đối với 704.431 người nộp thuế.
Với tổng số tiền nợ thuế được khoanh là 28.380 tỷ đồng.
Tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2023, cơ quan thuế các cấp thực hiện khoanh nợ đối với 703.358 người nộp thuế.
Với tổng số tiền thuế nợ được khoanh là 27.233 tỷ đồng.
Xóa nợ tiền phạt chậm nộp, tiền chậm nộp đối với 389.611 người nộp thuế.
Với tổng số tiền phạt chậm nộp, tiền chậm nộp được xóa là 8.706 tỷ đồng.
Cơ quan hải quan thực hiện khoanh nợ đối với 1.073 người nộp thuế.
Với tổng số tiền thuế nợ được khoanh.
Là 1.147 tỷ đồng.
Xóa nợ tiền phạt chậm nộp, tiền chậm nộp đối với 227 người nộp thuế.
Với tổng số tiền phạt chậm nộp, tiền chậm nộp được xóa là 64 tỷ đồng.
Nghị định số 52/2024 của Chính phủ quy định về thanh toán không dùng tiền mặt.
sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày một tháng bảy năm hai nghìn hai mươi bốn
Trong đó quy định rõ các trường hợp bị phong tỏa tài khoản thanh toán.
Theo Nghị định số 52 năm 2024, tài khoản thanh toán bị phong tỏa một phần.
Hoặc toàn bộ số dư trên tài khoản thanh toán.
Trong các trường hợp sau.
Theo thỏa thuận trước giữa chủ tài khoản thanh toán.
Và tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán hoặc theo yêu cầu của chủ tài khoản.
2. Khi có quyết định hoặc yêu cầu bằng văn bản của cơ quan có thẩm quyền.
Theo quy định của pháp luật. 3.
Khi tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán phát hiện có nhầm lẫn sai sót.
Trong trường hợp này, số tiền bị phong tỏa trên tài khoản thanh toán.
Không được vượt quá số tiền bị nhầm lẫn sai sót.
Khi có yêu cầu phong tỏa của một trong các chủ tài khoản thanh toán chung.
Trừ trường hợp có thỏa thuận trước bằng văn bản giữa tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán.
Và các chủ tài khoản thanh toán chung.
Hà Nội là một trong 10 thành phố có giá thuê căn hộ một phòng ngủ đắt đỏ nhất châu Á.
Theo xếp hạng của Global Property Guide.
Theo báo cáo từ Global Property Guide, Việt Nam đứng thứ 9 trong 10 quốc gia.
Có giá thuê nhà một phòng ngủ cao nhất thế giới với mức giá thuê tương đương.
Với thành phố Jakarta của Indonesia.
Đứng đầu danh sách là Singapore với giá thuê trung bình lên tới hơn 100 triệu đồng một tháng.
Xếp thứ hai là Hồng Kông, Trung Quốc với hơn 50 triệu đồng một tháng.
Báo cáo từ CBRE Việt Nam cho biết, đối tượng khách hàng của căn hộ một phòng ngủ.
Ở các dự án cao cấp nội đô, chủ yếu là các chuyên gia nước ngoài sang làm việc.
Tại Việt Nam hoặc là giới trẻ có thu nhập cao với mức thuê dao động từ 15 đến 25 triệu đồng một tháng.
Còn với chung cư tầm trung, căn hộ một ngủ sẽ có giá thuê từ 5 đến 7 triệu đồng một tháng.
Khác với tình hình ảm đạm.
Của năm trước, xuất khẩu dệt may năm nay đã có nhiều khởi sắc rõ rệt.
Theo Bộ Công Thương, 4 tháng đầu năm nay, kim ngạch xuất khẩu hàng dệt và may mặc tăng 6,3% so với cùng kỳ.
Doanh nghiệp đã đủ đơn hàng xuất khẩu đến hết quý 3 và đang đàm phán thêm đơn hàng cho quý 4.
Một tín hiệu đáng chú ý khác là nhiều tập đoàn bán lẻ trong khối thành viên các hiệp định thương mại tự do.
Như Canada, Australia, châu Âu đã đến Việt Nam để tìm kiếm chuỗi cung ứng có giá thành cạnh tranh.
Với đà này, nhiều nhận định đưa ra mục tiêu xuất khẩu dệt may cả năm khoảng 44 tỷ đô la hoàn toàn khả thi.
Từ đầu năm đến nay, Việt Nam đã xuất khẩu hơn 1,8 tỷ đô la Mỹ hàng trái cây, tăng hơn 32% so với cùng kỳ năm ngoái.
Điều đáng nói là những căng thẳng trong vận tải biển quốc tế lại có tác động tích cực đối với nhóm hàng này.
Các tháng đầu năm nay, 4 trên 5 thị trường lớn nhất của trái cây Việt Nam đều ở châu Á.
Khi nhiều nước đã chuyển hướng nhập hàng Việt Nam.
Tại thị trường Hàn Quốc, nguồn trái cây từ Nam Mỹ và Trung Đông.
Bị gián đoạn do khó khăn trong vận tải biển quốc tế, bởi vậy Hàn Quốc tăng nhập trái cây Việt Nam.
Chỉ 4 tháng đầu năm nay, Hàn Quốc đã tăng nhập khẩu tới hơn 60%.
Và nước này đã vượt Mỹ, trở thành thị trường nhập khẩu lớn thứ hai của Việt Nam.
Ngoài ra, Trung Quốc và sự ưa chuộng sầu riêng của thị trường này vẫn đang là động lực chính cho tăng trưởng của ngành rau quả.
Đặc biệt nếu sầu riêng đông lạnh Việt Nam được cấp phép.
Kim ngạch xuất khẩu sầu riêng sẽ tăng thêm 30% tổng giá trị xuất khẩu mặt hàng này mỗi năm.
Theo dự báo của Hiệp hội Rau quả, các thị trường châu Âu hay bờ đông của Mỹ bị ảnh hưởng về vận tải biển quốc tế.
Tuy nhiên, xuất khẩu vào Australia, đặc biệt là thị trường châu Á vẫn tăng mạnh.
Trước đà tăng xuất khẩu những tháng đầu năm, dự báo xuất khẩu rau quả có thể thu về 7 tỷ đô la trong năm nay.
Lũy kế 4 tháng đầu năm, xuất khẩu điện thoại và linh kiện tiếp tục ghi nhận tăng 5% so với cùng kỳ năm trước.
Tốc độ tăng trưởng nhanh, mặt hàng này của Việt Nam đã vượt qua Ấn Độ.
Vươn lên vị trí nước xuất khẩu điện thoại thông minh lớn thứ hai thế giới.
Theo số liệu thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, xuất khẩu điện thoại các loại và linh kiện của Việt Nam.
Trong tháng 4 đạt 3,9 tỷ đô la.
Lũy kế 4 tháng đầu năm, mặt hàng này đã thu về hơn 18,1 tỷ đô la, tăng 5% so với cùng kỳ năm trước.
Hiện điện thoại thông minh của Việt Nam chiếm 13% thị phần trên toàn cầu.
Kết thúc tháng 4 năm 2024, Mỹ là khách hàng lớn nhất của Việt Nam với trị giá xuất khẩu đạt hơn 3,8 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 21% so với cùng kỳ năm trước.
Trung Quốc đứng ở vị trí thứ hai với hơn 3,4 tỷ đô la Mỹ, giảm 14% so với cùng kỳ năm trước.
Hàn Quốc là thị trường xuất khẩu điện thoại các loại và linh kiện lớn thứ ba của Việt Nam.
Với hơn 1,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đặc biệt, xuất khẩu điện thoại và linh kiện tăng mạnh các nước thành viên khác có tiềm năng của EU.
Như Hungary, Ba Lan, Cộng hòa Séc và Slovakia.
Vụ hè thu đang đến, tuy nhiên sản lượng chưa cao.
Trong khi nhu cầu gạo vẫn lớn, đẩy giá gạo xuất khẩu tiếp tục tăng nhẹ.
Tuần qua, gạo 5% tấm của Việt Nam được chào ở mức từ 585 đến 590 đô la Mỹ một tấn.
Tăng so với mức 585 đô la Mỹ một tấn một tuần trước do nhu cầu vẫn lớn.
Trong khi nguồn cung trong nước thấp.
Các nhà giao dịch cho rằng nguồn cung sẽ cải thiện từ tháng 6 khi vào chính vụ thu hoạch hè thu.
Cùng xu hướng, giá gạo xuất khẩu của Thái Lan trong tuần qua tăng lên mức cao nhất trong hơn 3 tháng.
Đạt 632 đến 640 đô la Mỹ một tấn.
Do nguồn cung thấp và nhu cầu mạnh, trong khi giá gạo Ấn Độ ổn định ở mức từ 531 đến 539 đô la Mỹ một tấn do nhu cầu yếu. Nhịp sống kinh tế phát sóng các ngày.